Trong ngày hôm qua, tại Đà Nẵng ghi nhận một số trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 không rõ nguồn lây.
Trước nguy cơ cao về dịch bệnh, địa phương này đã yêu cầu dừng hoạt động thể thao, tắm biển, hoạt động cắt tóc gội đầu từ 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng nhận định tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp đang ở mức nguy cơ cao.
Số ca bệnh không rõ nguồn lây nhiều, trải rộng khắp các quận huyện chỉ trong thời gian ngắn.
Đáng chú ý có nhiều trường hợp F0, F1 là cán bộ, công chức, viên chức nhà nước như ngân hàng, thuế, làm việc trong môi trường kín, dễ lây nhiễm.
Trong đó một trường hợp là công nhân khu công nghiệp Hòa Khánh cũng làm việc trong phòng điều hòa.
Vì vậy, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 15 tháng 7 sẽ dừng các hoạt động thể thao trong nhà, ngoài trời, tắm biển, hoạt động cắt tóc gội đầu.
Bí thư, chủ tịch các quận huyện, lãnh đạo các sở ngành phải chịu trách nhiệm áp dụng biện pháp về khoanh.
Vùng truy vết lấy mẫu.